Đội quản lý thị trường số 7 thuộc Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai và phòng PC03 Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ 2.000 lít dầu gội, 1.000 lít dung dịch tẩy rửa không rõ nguồn gốc xuất xứ. Toàn bộ số hàng gồm 2.000 lít.
Dầu gội và 1.000 lít dung dịch tẩy rửa bị bắt giữ tại khu vực đường Thủ Dầu 1, khu công nghiệp Bắc Duyên Hải, phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Chủ số hàng trên là Hoàng Ngọc Hải, sinh năm 1986, địa chỉ thường trú tại tỉnh Quảng Ninh. Hiện tại vụ việc đang được đội quản lý thị trường số 7 hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian gần đây thì hàng mỹ phẩm kém chất lượng và thực phẩm bẩn có nguy cơ tràn lan trên thị trường Lào Cai. Do đó, các ngành liên quan và chính quyền địa phương cần đẩy mạnh phối hợp điều tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm vận chuyển tiêu thụ mặt hàng này trên địa bàn.